Bài toán quản lý biệt thự cổ là một trong những vấn đề khó khăn.
Và cũng đã tồn tại từ nhiều năm nay tại Hà Nội.
Đặc biệt trong quá trình phát triển kinh tế xã hội mạnh mẽ như hiện nay.
Thì vấn đề quản lý biệt thự cổ càng trở nên phức tạp và nhiều bất cập.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội có trên 1.500 ngôi biệt thự cổ.
Trong đó hàng trăm căn đã xuống cấp hoặc được cải tạo xây mới.
Việc người dân tự ý cơi nới và cải tạo là một trong những nguyên nhân.
Làm thay đổi kết cấu của công trình.
Và dẫn đến tiềm ẩn những nguy cơ đổ sập.
Bên cạnh đó, sự buông lỏng quản lý của các cơ quan chức năng.
Cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này càng trở nên nghiêm trọng.
Hệ thống biệt thự cổ ở Hà Nội khá phong phú.
Mỗi ngôi nhà là một công trình kiến trúc mang tính nghệ thuật.
Chứa đựng những giá trị di sản quý giá.
Thể hiện dấu ấn lịch sử của thủ đô hơn 1.000 năm văn hiến.
Tuy nhiên, trong vài năm trở lại đây, hầu hết các công trình này đã xuống cấp trầm trọng.
Nhiều nhà đã biến dạng hoàn toàn do sự quá tải về công năng.
Và tự ý sửa chữa theo kiểu chắp vá manh mún. Có những cái biệt thự thì có một chủ sở hữu, có biệt thự thì nhiều chủ sở hữu. Mà biệt thự mà nhiều chủ sở hữu ấy thì nó xuống cấp nhanh lắm. Bởi vì như
Người ta nói tức là cha chung không ai khóc. Trong cái nền kinh tế thị trường hiện nay thì các cái biệt thự ấy, nếu mà người ta khai thác ấy, thì người ta cũng có được lợi nhuận. Thế thành ra là người ta cũng cố gắng tận dụng khai thác cái giá trị của biệt thự để làm ăn kinh tế.
Và những cái khai thác này đôi khi là nó vượt quá cái giới hạn cho phép.
Đối với một cái công trình mà được đánh giá là phải bảo tồn.
Trước thực trạng đó, mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu xây dựng danh mục và quy chế quản lý.
Qua đó tạm dừng xem xét cấp phép phá rỡ, cải tạo, sửa chữa các công trình biệt thự.
Các công trình nhà cổ, công trình kiến trúc có giá trị xây dựng trước năm 1954 trên địa bàn thành phố. Cần phải rà soát kỹ và phân loại.
ubnd tp hà nội yêu cầu xây dựng danh mục và quy chế quản lý
Công khai hóa, công khai các cái biệt thự để cho người dân người ta nắm biết được những cái nào nhà nước quản lý, những cái nào người dân quản lý.
Và cái mức độ được phép của người ta là như thế nào.
Tức là cái quy chế nó phải rõ thì mới có thể quản lý được cái biệt thự này.
Hệ thống biệt thự cổ ở Hà Nội là nguồn tài nguyên có giá trị.
Chứa đựng cả giá trị về văn hóa và phát triển du lịch.
Nên chăng cần có giải pháp sử dụng, khai thác và quản lý hiệu quả.